Ngày 4 tháng 10, ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy. Tuy nhiên, thời gian gần đây tình hình cháy ở chung cư.
Hay là nhà cao tầng trên cả nước diễn biến khá phức tạp, xảy ra một số vụ cháy gây thiệt hại nghiêm trọng.
Về người và tài sản, gây tâm lý hoang mang và lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình đó, đoàn kiểm tra liên ngành của Bộ Công an và Bộ Xây dựng tiến hành kiểm tra đột xuất.
Các nhà trung cư, nhà cao tầng tại 7 tỉnh thành phố.
Qua đó phát hiện nhiều tồn tại bất cập vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Lực lượng công an các địa phương cũng đã kiểm tra giá soát, xử lý các cơ sở vi phạm.
Bằng hình thức tạm đình chỉ, đình chỉ hoạt động.
Tuy nhiên, một số cơ sở không chấp hành quyết định vẫn cố tình hoạt động.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã dùng nhiều biện pháp nhưng vẫn chưa xử lý rứt điểm.
Do các văn bản pháp luật về phòng cháy chữa cháy chưa có nội dung quy định cụ thể.
Về cưỡng chế đối với những trường hợp này.
Qua thống kê giả soát, toàn quốc hiện có 259.128 cơ sở công trình.
Trong đó có 104.514 cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ, chiếm 40,3%.
Tại nhiều nhà trung cư, công trình cao tầng có tình trạng buông lỏng trong quản lý.
Vận hành, bảo dưỡng, duy trì hoạt động các hệ thống kỹ thuật phòng cháy chữa cháy.
Còn diễn ra phổ biến.
Trước các sai phạm, lực lượng chức năng đã tiến hành đình chỉ, tạm đình chỉ.
hoặc cưỡng chế hoạt động của các cơ sở vi phạm.
Tuy nhiên, khó khăn nhất là khung pháp lý cho cưỡng chế.
Vấn đề này liên quan đến trách nhiệm người đứng đầu các bộ, ngành, địa phương.